Liên quan đến diễn biến dịch bệnh đang vô cùng căng thẳng tại Thượng Hải, Trung Quốc.
Thành phố này đã bước vào tuần phong tỏa thứ hai với số ca lây nhiễm kỷ lục.
Khiến các cơ quan chức năng chỉ đạo thành lập bệnh viện giã chiến lớn nhất thành phố.
Cụ thể, ngày 8 tháng 4 năm 2022, các nhà chức trách Trung Quốc cho biết Thượng Hải sẽ thành lập.
Bệnh viện giã chiến lớn nhất từ trước đến nay với sức chứa lên đến 50.000 bệnh nhân COVID-19.
Triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng để đối phó với tình trạng lây nhiễm ngày càng tăng cao.
Ở thành phố 25 triệu dân này.
Theo chính quyền Thượng Hải, trung tâm hội nghị và triển lãm quốc gia ở quận Thành phố.
Với diện tích khoảng 600.000 m2, tương đương với 84 sân bóng sẽ tạm thời hoạt động.
Như một bệnh viện giả chiến từ ngày mai 9 tháng 4 2022.
Khái niệm bệnh viện dã chiến chỉ những điểm cách ly siêu lớn.
Bắt đầu được sử dụng nhiều hơn từ đợt bùng phát dịch COVID-19 đầu tiên ở Vũ Hán vào năm 2020.
Thượng Hải đang phải vật lộn để ngăn chặn đợt bùng phát COVID-19 nghiêm trọng nhất.
Tính từ trường hợp nhiễm bệnh đầu tiên trong đợt dịch vào ngày 1 tháng 3.
Ngày 7 tháng 4, thành phố lại ghi 21.222 ca mắc mới trong ngày.
Trên tổng số 25 triệu dân đang bị phong tỏa.
Trung tâm tài chính của Trung Quốc đã ghi nhận 131.524 trường hợp dương tính với COVID-19.
Tính đến cuối ngày 7 tháng 4, trong đó có đến 96% được cho là không có bất kỳ triệu chứng nào.
Sixth Tone dẫn tin từ cơ quan quản lý nhà ở và phát triển đô thị của thành phố cho biết.
Thượng Hải hiện có 4 bệnh viện dã chiến do chính quyền thành phố trực tiếp quản lý.
Với 38 giường bệnh kết hợp.
Các quận của thành phố cũng đã bắt đầu vận hành các bệnh viện dã chiến nhỏ hơn.
với tổng công suất 21 giường bệnh, dự phòng 20 giường.
Thưa quý vị, việc mở cửa bệnh viện dã chiến cho thấy tình hình.
Dịch bệnh tại Thượng Hải đã vô cùng phức tạp với số F0 tăng kỷ lục trong 7 ngày liên tiếp.
Song đây là động thái cho thấy thành phố này quyết tâm chiến đấu.
Dần kiểm soát lại làn sóng Omicron đang lây lan mạnh trên toàn địa bàn.